Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ trưởng và trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả. Ban chỉ đạo 389 quốc gia chủ động chỉ đạo, triển khai quyết liệt.
Các phương án ngăn chặn, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm buôn bán vận chuyển.
Trái phép lợn qua biên giới vào Việt Nam, tập trung vào một số nhiệm vụ cụ thể như sau.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kiểm soát, đặc biệt tại các cửa khẩu, đường mòn lối mở.
Khu vực biên giới, cảng biển, đường sông để ngăn chặn, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán.
Vận chuyển trái phép lợn qua biên giới vào Việt Nam.
Chỉ đạo lực lượng công an, bộ đội biên phòng, hải quan, ban chỉ đạo 389 của địa phương tăng cường.
Các biện pháp đấu tranh ngăn chặn hành vi vận chuyển buôn bán lợn nhập lậu qua biên giới.
Tổ chức tuyên truyền cho nhân dân khu vực biên giới về sự nguy hiểm trên lợn nhập lậu.
Bệnh có thể lây sang người và tác hại khi buôn bán vận chuyển lợn không được kiểm dịch, không rõ nguồn gốc.
Tổ chức vận động người dân khu vực biên giới không tham gia, không tiếp tay cho việc vận chuyển.
Kinh doanh động vật, sản phẩm động vật, đặc biệt là lợn nhập khẩu trái phép vào Việt Nam.
Chỉ đạo chính quyền các cấp tổ chức thống kê số liệu, kiểm soát đàn lợn của địa phương.
Đặc biệt tại các địa phương có chung biên giới với các nước.
Chỉ đạo phân công các lực lượng của địa phương tổ chức kiểm tra, giám sát chặt chẽ tại các cơ sở thu gom.
Giết mổ gia súc, nhất là các địa điểm tiếp giáp biên giới, thành lập các đoàn công tác kiểm tra.
Đôn đốc công tác kiểm soát, ngăn chặn việc vận chuyển, buôn bán trái phép lợn vào Việt Nam.
Để khẳng định vai trò quan trọng giữ vững vị thế.
Và uy tín của hàng gạo Việt Nam trong chuỗi cung ứng lương thực thế giới.
Góp phần đảm bảo an ninh lương thực của thế giới theo cam kết của Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trình Thủ tướng Chính phủ xem xét ban hành chỉ thị.
Về việc tăng cường công tác xuất khẩu gạo trong tình hình mới.
Cụ thể, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ theo dõi dự báo và nắm chắc tình hình sản xuất.
Tăng cường phòng chống sinh vật gây hại, chủ động ứng phó với các diễn biến bất lợi của thời tiết.
Để bảo vệ an toàn các vụ sản xuất, bảo đảm mục tiêu 43 triệu tấn lúa của cả năm hai nghìn.
Bộ sẽ chỉ đạo các địa phương bám sát đồng ruộng, tổ chức sản xuất đúng theo các hướng dẫn kỹ thuật.
Để đảm bảo năng suất, sản lượng theo kế hoạch, đồng thời chủ trì phối hợp với các cơ quan địa phương.
Có liên quan xử lý kịp thời các rào cản kỹ thuật để đảm bảo tăng khối lượng.
Và mở rộng thị trường xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ chỉ đạo các cơ quan kiểm dịch thực vật.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho việc xuất khẩu gạo, giảm tối đa thời gian kiểm tra.
Hoàn tất thủ tục trên cơ sở đảm bảo tuân thủ đúng quy định của Việt Nam và các nước nhập khẩu.
Và trước bối cảnh nhiều kẻ gian lợi dụng thương mại điện tử với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Để lôi kéo và chiếm đoạt tài sản, đại diện Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số của Bộ Công Thương.
Đã đưa ra cảnh báo người dân và doanh nghiệp nên tỉnh táo, sàng lọc, kiểm tra kỹ thông tin.
Để tránh rơi vào bẫy lừa đảo trên.
Một số thủ đoạn điển hình qua thương mại điện tử như xây dựng các website, ứng dụng.
Hoặc các sàn giao dịch, sàn thương mại điện tử, sàn giao dịch tài chính, chứng khoán, tiền ảo.
Ngoài ra, các đối tượng còn giả mạo nhân viên của các sàn thương mại điện tử như Shopee, Lazada.
Thông qua mạng xã hội đăng tin tuyển cộng tác viên bán hàng online hay quảng cáo trên các website.
Các mạng xã hội như là Facebook, Zalo, Viber về việc tuyển người mẫu nhí tham gia chụp ảnh.
Làm đại diện thương hiệu.
Sau đó sử dụng nhiều thủ thuật khác nhau để lừa đảo người dân, doanh nghiệp.
Không dừng lại ở đó, người dân và doanh nghiệp còn liên tục phản ánh thông tin giả mạo thương hiệu.
Của các tổ chức ngân hàng, cơ quan nhà nước, thuế, công ty tài chính, chứng khoán.
Qua việc gửi tin nhắn SMS, các đối tượng lừa đảo nạn nhân thực hiện theo các hướng dẫn nhằm lấy mã OTP.
Hoặc thông tin cá nhân khác để chiếm đoạt tài sản.
Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân và doanh nghiệp, đại diện Cục Thương mại điện tử.
Và Kinh tế số khuyến cáo tuyệt đối.
Không tham gia vào các nhóm tuyển cộng tác viên online khi chưa có thông tin xác thực.
Đặc biệt là thông tin chính thức từ các thương hiệu.
Cùng với đó thì không cung cấp những thông tin cá nhân cho người lạ, người không quen biết trên không gian mạng.
Không kết bạn, không vào các nhóm Zalo, Facebook, Viber khi không quen biết.
Không truy cập, đăng nhập tại các web đường link được gửi từ người lạ, không rõ nguồn gốc.
Mặt khác, thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin tội phạm để phòng ngừa trường hợp nghi vấn.
Hoặc phát hiện cá nhân, tổ chức nào có dấu hiệu hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 2 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử.
Bị cáo Nguyễn Tuấn Anh là cựu phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Điện Biên.
Và 8 bị cáo khác về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
và tội vi phạm quy định
Vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Liên quan đến dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Và đây là vụ án được dư luận đặc biệt quan tâm và là trong một những dự án thuộc diện.
Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực của tỉnh Điện Biên theo dõi.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2021, khi tham gia thực hiện dự án nâng cấp.
Cải tạo cảng hàng không Điện Biên, các bị cáo đều.
lãnh đạo của công ty luật pháp cây
các bị cáo đều là lãnh đạo và cán bộ công chức của thành phố điện biên phủ
Bao gồm Nguyễn Tuấn Anh, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Điện Biên Phủ.
Trần Thị Vân Anh và Nguyễn Thị Khương là giám đốc và nhân viên Trung tâm Quản lý đất đai.
Đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền là hơn 13 tỷ đồng.
Các bị cáo Phạm Trung Kiên, Trần Xuân Mạnh là lãnh đạo và nhân viên phòng tài chính kế hoạch.
Nguyễn Đình Hiệp, Bùi Thị Ánh là lãnh đạo và là cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường.
Đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền là gần 7 tỷ đồng.
Các bị cáo Nguyễn Thị Khương, Trần Thị Vân, Trần Thị Hòa gây thiệt hại của nhà nước số tiền là 267 triệu đồng.
Bị cáo Bùi Mạnh Cường cũng là cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường.
Đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền là hơn 6,1 tỷ đồng.
Phiên tòa sơ thẩm được dự kiến diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 8.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 2 tháng 8, trên tuyến sông Hậu đoạn thuộc ấp Mỹ An 1.
Xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, một chiếc xà lan bất ngờ tông sập nhà bè nuôi cá trên sông.
Gây thiệt hại lớn về tài sản và rất may là không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ 30 phút cùng ngày, ông Nguyễn Văn Cường.
Trú tại xã Vĩnh Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, điều khiển phương tiện thủy.
Xà lan biển kiểm soát CM 23167 từ xã Định Mỹ, huyện Thoại Sơn đi lấy cát tại mỏ.
Khi đến khu vực sông Hậu, đoạn thuộc ấp Mỹ An 1, xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên.
Thì bất ngờ tông vào một nhà bè và hai lồng bè nuôi cá trên sông của ông Đặng Thiện Phúc.
Trú tại xã Mỹ Hòa Hưng của thành phố Long Xuyên.
Làm việc với cơ quan công an, ông Cường thừa nhận không có giấy chứng nhận điều khiển phương tiện thủy.
Theo quy định của pháp luật và có sử dụng rượu trước khi điều khiển phương tiện.
Hiện lực lượng công an đang phối hợp cùng các ngành chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra xác minh và làm rõ, thống kê, định giá tài sản thiệt hại.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý khác, Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản.
Gửi các đơn vị có liên quan để triển khai chính thức việc sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Mức độ 2 tài khoản VNeID đối với hành khách khi làm thủ tục tại sân bay.
Theo đó, được sự đồng ý của Bộ Giao thông Vận tải, từ ngày 2 tháng 8 năm 2023.
Cục Hàng không Việt Nam chính thức triển khai sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Đối với hành khách đi tàu bay trên các chuyến bay nội địa tại tất cả các hãng hàng không quốc tế.
Cũng như là các cảng hàng không trên cả nước.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cơ quan đơn vị triển khai áp dụng việc sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Mức độ 2 VNEID đối với hành khách đi tàu bay trên các chuyến bay nội địa.
Đối với công dân Việt Nam, VNeID có giá trị tương đương thẻ căn cước công dân.
Đối với người nước ngoài, VNeID có giá trị tương đương hộ chiếu hoặc giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế.
Người khai thác cảng hàng không, các hãng hàng không, các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ hàng không.
Về check-in, boarding, cập nhật quy định nêu trên vào chương trình, quy chế an ninh hàng không.
Và các tài liệu khai thác liên quan nếu có.
Thưa quý vị, hiện nay thành phố Long Khánh của tỉnh Đồng Nai đang vào mùa du lịch sinh thái.
Công việc làm thuê tại các điểm du lịch trở nên sôi động và nhộn nhịp hơn bao giờ hết.
Như là chở khách đi tham quan tại các vườn cây trái, đón tiếp và hướng dẫn phục vụ du khách.
Chế biến ẩm thực khi khách có nhu cầu. Nhờ công việc làm thêm theo mùa du lịch nên đã giúp cho.
Hàng trăm lao động tại địa phương có việc làm ổn định và thu nhập đảm bảo.
Và sau đây sẽ là ghi nhận.
Của phóng viên INTV tại tỉnh Đồng Nai.
Hơn một tháng qua, ông Chè A Cẩu thường có mặt tại điểm du lịch sinh thái vườn chú Lộc La, ấp Cây Gia, xã Bình Lộc.
Công việc của ông là đón tiếp và chở du khách đi tham quan tại các vườn cây ăn trái trong vùng.
Ông Cầu cho biết, trước đây chủ yếu đi làm thuê làm mướn, ai thuê gì làm nấy.
Từ phụ hồ cho đến hái chôm chôm sầu riêng. Tuy nhiên, công việc làm thuê thường không ổn định.
Thì mình nói chung là mình cũng được ưu tiên, ảnh đề bạt cao.
Nhờ đó thì ít khách thì mình cũng được 400, nhiều khách cũng được từ 700 đổ về.
Thì từ đó thì gia đình cuộc sống mình nó cũng đỡ hơn lúc trước.
Chị Phạm Hương Châu, nhân viên làm việc tại đây cho biết.
Trước đây chị từng đi làm công nhân nhưng công việc không ổn định.
Đến năm 2020, chị xin và làm việc tại khu ẩm thực, điểm du lịch vườn này.
Đến nay đã được 3 năm.
Khu ẩm thực chủ yếu chế biến những món ăn.
Dân dã đồng quê như cá lóc nướng, lẩu hải sản, cơm chiên, gà nướng, lẩu cá thác lác.
Đặc biệt, món gỏi gà măng cụt hiện nay rất hot.
Làm cho chú Lục La được tới nay thì là được 3 năm, năm thứ ba.
Công việc thì giống như là vào trong bếp là những cái ẩm thực giống như khách về thì mình ra món cho khách.
Cái công việc của chú Lục La, cái du lịch này thì cũng giúp đỡ cho được mọi người ở đây thì có cái công việc ổn định hơn. Thì nhờ cái.
Cái mô hình mà làm du lịch thì mỗi vườn và mỗi người dân đều làm du lịch.
Thì hiện nay là tạo nên được cái công ăn việc làm cho khoảng 200 lao động.
Thì như thế là cái thu nhập của bà con cũng tăng lên về vấn đề mức cuộc sống này.
Và đồng thời cũng tạo nên được là giữ lại những cái mảng xanh cho thành phố và tạo công ăn việc làm.
Tôi nghĩ rằng cái mô hình này là càng ngày càng phát triển hơn.
Tổ hợp du lịch sinh thái vườn xã Bình Lộc, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Hiện có 13 thành viên tham gia làm du lịch.
Ngoài ra, các điểm du lịch còn liên kết trên 50 hộ với diện tích khoảng 150 ha để cùng làm du lịch.
Từ đó, mô hình làm du lịch vườn đã giải quyết việc làm cho khoảng 200 nhân công tại địa phương.
Nhiều gia đình nhờ đó có mức thu nhập nâng lên, cuộc sống đảm bảo hơn nhiều so với trước đây.
Theo thống kê thì hiện nay tại Hà Nội có hơn 540 chợ truyền thống, bao gồm các hạng từ 1 đến 3.
Hiện chợ truyền thống đảm nhận khoảng 40% nhu cầu mua sắm của người dân từ các quận nội thành và ở khu vực ngoại thành là 70%.
Sau gần 7 năm chờ đợi, vào quý 4 năm nay, những tiểu thương có thể sẽ được kinh doanh trên khu vực chợ mới xây xong.
Trong giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025, Hà Nội đặt mục tiêu xây dựng mới hơn 140 chợ, cải tạo sửa chữa gần 170 chợ dân sinh.
Giám đốc Sở Công Thương Hà Nội nhận định.
Việc xây dựng cải tạo mới các chợ này, thành phố Hà Nội đặt mục tiêu chợ phải văn minh, hiện đại và đáp ứng đầy đủ các tiêu chí về an toàn thực phẩm.
Phòng cháy chữa cháy, an ninh trật tự, vệ sinh môi trường, bố trí sắp xếp ngành hàng một cách khoa học, hợp lý nhất để phục vụ nhu cầu mua sắm thuận tiện cho bà con.
Thành phố Hà Nội ban hành kế hoạch dự kiến xây mới và cải tạo, sửa chữa hàng chục chợ truyền thống trong năm nay.
Không chỉ là nơi kinh doanh buôn bán, việc hoàn thiện hạ tầng chợ cũng là một trong số những mục tiêu xây dựng nông thôn mới đã được thành phố Hà Nội triển khai.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, thi hành nghị quyết số 98/2023/QH15 về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù kể từ ngày 1 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể tự quyết mức lương cho cán bộ, công chức viên chức và quyết định mức thu nhập cho các chuyên gia, nhà khoa học, người có tài năng đặc biệt.
Hội đồng Nhân dân tp Hcm có thẩm quyền quyết định bố trí ngân sách thành phố để chi thu nhập tăng thêm cho cán bộ công chức viên chức.
Người hoạt động không chuyên trách tại xã phường thị trấn, người lao động thuộc khu vực quản lý nhà nước, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội.
Đơn vị sự nghiệp công lập, một số hội có tính chất đặc thù và một số cơ quan trung ương trên địa bàn thành phố.

hội đồng nhân dân thành phố hồ chí minh có thẩm quyền quyết định bố trí ngân sách thành phố để chi thu nhập tăng thêm cho cán bộ công chức tổ chức chính trị xã hội